Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Ngày 5 tháng 3, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc tiếp Chủ tịch Quốc hội Bangladesh Shirin Sharmin Chaudhury.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn ghi nhớ những tình cảm tốt đẹp và sự ủng hộ quý báu mà hai nước đã dành cho nhau.
Mong muốn trên cơ sở quan hệ hữu nghị tốt đẹp và tiềm năng, thế mạnh sẵn có.
Hai nước tăng cường hơn nữa quan hệ thực chất trên các lĩnh vực, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân hai nước.
Chủ tịch nước nhất trí với đề xuất của bà Chủ tịch Shirin Sharmin Chaudhury về việc hai bên cần tăng cường hơn nữa.
Trao đổi đoàn nghị viện, giao lưu nhân dân và hoan nghênh Bangladesh đã lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Bangladesh Việt Nam.
Tại buổi tiếp Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh Rashed Khan Menon, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng.
Đảng Công nhân Bangladesh sẽ đề ra những chủ trương, đường lối thích hợp nhằm tăng cường hơn nữa vai trò.
Ảnh hưởng và vị thế trên chính trường, đưa phong trào cánh tả công nhân tại Bangladesh.
Không ngừng phát triển.
Về phần mình, Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh khẳng định sẽ tích cực ủng hộ việc triển khai.
Các thỏa thuận cấp cao đã đạt được giữa hai nước.
Tiếp lãnh đạo Liên đoàn các phòng thương mại và công nghiệp Bangladesh Safiul Islam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn cộng đồng doanh nghiệp hai nước nỗ lực hơn nữa.
Để quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai bên tương xứng với quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Đề nghị Liên đoàn các phòng thương mại và công nghiệp Bangladesh làm cầu nối thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư kinh doanh tại Bangladesh và đưa các doanh nghiệp Bangladesh sang Việt Nam đầu tư.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Liên đoàn các phòng thương mại và công nghiệp Bangladesh.
Tiếp tục làm việc với các bộ ngành, địa phương, doanh nghiệp của Việt Nam.
Để biến những kế hoạch kinh doanh của các doanh nghiệp hai bên thành hiện thực.